Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Thưa quý vị, từ ngày 25 tháng 9 cho đến nay thì do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to.
Nhiều nơi tới trên 500 mm gây ra lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng làm gián đoạn giao thông.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân tại nhiều địa phương.
Nhất là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Dự báo trong những ngày tới có thể tiếp tục còn xảy ra mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ, trồng lũ, ngập sâu tại các vùng trũng thấp, lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 8.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Thủ tướng Chính phủ lưu ý một số nhiệm vụ, trong đó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh khẩn trương rà soát.
Sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn.
Nhất là vùng trũng thấp có nhiều khả năng bị chia cắt, cô lập do ngập lụt sâu.
Các khu vực có nguy cơ cao bị sạt lở đất, lũ quét, không để xảy ra chết người.
Kịp thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Đồng thời tổ chức kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Có phương án đảm bảo an toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn các cơ sở hạ tầng đang trong quá trình thi công.
Đê điều, hồ đập, nhất là các công trình sung yếu, kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút.
Sẵn sàng lực lượng để cứu hộ, cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Cho đến sáng ngày hôm nay tại Nghệ An thì dù nước có rút.
Thế nhưng nhiều khu dân cư ở các huyện miền núi như Quỳ Châu, Kỳ Sơn, Quế Phong vẫn bị cô lập.
Tại tâm lũ huyện Quỳ Châu thì nơi có hơn 1.000 hộ dân bị ảnh hưởng cuộc sống sinh hoạt.
Sáng ngày hôm nay, ngay khi nước bắt đầu rút thì chính quyền địa phương đã thành lập các đoàn công tác cùng.
Các lực lượng cùng với lực lượng vũ trang, người dân địa phương dọn dẹp nhà cửa cho bà con.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ tại Nghệ An đã làm 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Điểm trường giao thông bị sạt lở, mưa lớn khiến hàng nghìn hecta hoa màu bị thiệt hại.
Hàng nghìn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi, thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Điều đáng lo ngại là mưa liên tiếp trong những ngày qua, lượng nước thẩm thấu trong đất.
Hàng nghìn hộ dân khu vực miền núi Nghệ An đang sinh sống trong vùng có nguy cơ cao về lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực suối Hủi Giảng, bản Hòa Sơn, huyện Kỳ Sơn, phía trên là quả đồi đã xuất hiện vết nứt kéo dài.
Nguy cơ sạt lở gây bất an cho người dân. Chính quyền địa phương đang theo dõi và có phương án di rời người dân đến nơi an toàn.
Trong khi đó, tại Thanh Hóa, do mưa lớn kéo dài, lượng nước từ thượng nguồn đổ về khiến nhiều tuyến đường tỉnh lộ, huyện lộ, đường liên thôn liên xã bị ngập sâu, gây chia cắt ảnh hưởng đến việc đi lại của nhân dân.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi hai người dân.
Công an các huyện trong tỉnh và công an các xã thị trấn đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại các điểm bị ngập lụt, sạt lở đất, phối hợp với cấp ủy chính quyền và lực lượng tại chỗ triển khai các phương án để xử lý, giúp nhân dân khắc phục hậu quả và tìm kiếm người mất tích.
Tại Hà Nội, mưa lớn trong đêm ngày hôm qua và hôm nay đã khiến cho người dân Hà Nội có một buổi sáng chật vật khi đi làm trong cảnh bì bõm lội nước và mắc kẹt tại các điểm ngập úng.
Tình hình giao thông vô cùng phức tạp và ùn tắc tại nhiều tuyến đường.
Nhiều phương tiện cũng hư hỏng nặng do ngập nước.
Ghi nhận của phóng viên 113 online tại một số địa điểm ngập úng trên địa bàn thành phố Hà Nội trong ngày hôm nay.
Mưa lớn trong suốt đêm qua và cả ngày hôm nay đã khiến cho lượng nước ở thành phố Hà Nội tăng lên rất cao.
Nhiều khu vực đo được mực nước lên tới hơn 200 mm.
và chính vì vậy thì tình hình giao thông và đi lại di chuyển của người dân

Hôm nay rất là vất vả và khó khăn.
Quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy là ngay phía sau lưng tôi thì suốt từ nãy đến giờ.
Dòng phương tiện gần như là đứng im không thể di chuyển.
Không chỉ ô tô mà xe máy ở phía vỉa hè bên này cũng không thể di chuyển được.
Do gặp những cái đoạn ngập úng ở phía trên kia.
Nhiều người thì cũng đã cố vượt qua những đoạn ngập úng này.
Và nhiều phương tiện thì cũng đã hư hỏng nặng.
Một số tuyến ghi nhận tình trạng ngập úng nghiêm trọng với mức nước sâu dẫn đến ùn tắc.
Như tuyến vành đai 3, Nguyễn Trãi, Liễu Giai, Trần Bình, Tôn Thất Thuyết, Thái Hà.
Người dân gặp rất nhiều khó khăn khi di chuyển qua các vùng ngập úng.
Do mặt đường bị thu hẹp, ngập sâu và nhiều phương tiện chết máy tại chỗ gây cản trở giao thông.
Phạm Văn Đồng dưới kia thì nó đã rất là tắc rồi.
Gần như là xe ô tô ở đấy là không di chuyển được chút nào luôn lúc mà em đi ạ.
Thế trên này cũng như thế.
Còn xe máy thì cũng phải đi lên cả vỉa hè.
Trên kia cũng không đi được nữa nên là.
Em đỗ xe đứng ở đây đợi bao giờ mà đỡ mưa hoặc là chỗ này nó đỡ tắc đi thì mình đi.
Thấy quá là tắc đường luôn các anh ạ.
Tình hình nó là như thế.
Tắc coi như là đi vừa lụt lội mà vừa các xe đan xen vào nhau là rất khó đi. Để hỗ.
Trợ người dân đi lại di chuyển an toàn hơn trong thời tiết khắc nghiệt này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí đến các khu vực trọng điểm.
Để hướng dẫn và điều tiết giao thông qua các khu vực ngập sâu.
Lực lượng chức năng khuyên cáo.
Người dân nên tránh các khung giờ cao điểm.
Và liên tục cập nhật tình hình ngập úng.
Để lựa chọn phương án di chuyển phù hợp.
Khi lưu thông qua vùng ngập úng.
Nên di chuyển phía bên tay trái đường.
Và tuân thủ sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Cũng liên quan đến tình hình giao thông.
Sáng ngày hôm nay do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài.
Dốc Cun trên quốc lộ 6 đoạn qua địa phận thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đã xuất hiện nhiều vị trí sạt lở đất đá xuống lòng đường.
Khiến nhiều phương tiện di chuyển gặp khó khăn.
Giao thông gián đoạn nhiều giờ đồng hồ.
Và trước tình hình trên, ban giám đốc công an tỉnh Hòa Bình.
Đã khẩn trương chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Điều động lực lượng đến hiện trường khắc phục sự cố.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Các tổ công tác cảnh sát giao thông tổ chức phân luồng.
Các phương tiện từ xa.
Hỗ trợ máy xúc múc đất đá bị sạt.
Đồng thời hỗ trợ xe ô tô cũng như xe máy của người dân.
Bị lún dưới bùn ra khỏi khu vực sạt lở.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng đã phân một làn đường.
Để các phương tiện di chuyển từ từ qua khu vực sạt lở đất.
Cũng theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Hiện nay có 6 điểm sung yếu có nguy cơ gây sạt lở.
Nếu mưa bão kéo dài.
Do đó, các tổ công tác đã thường xuyên tổ chức lực lượng tuần tra tại khu vực này.
Tin an ninh trở tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam Bùi Ngô Minh Khôi.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và trước đó thì đơn vị này cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Đăng Khoa và Phan Văn Đức.
Cùng về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Trường Đại học An Giang đã phát hiện 5 chứng chỉ tin học ngoại ngữ.
Và một bằng đại học.
Do sinh viên nộp để nhận bằng tốt nghiệp.
Có dấu hiệu làm giả nên đã trình báo với cơ quan công an.
Qua giám định, số chứng chỉ và bằng đại học trên là giả.
Sau khi khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lực lượng điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tiếp tục thu giữ 46 chứng chỉ ngoại ngữ và tin học có dấu hiệu làm giả.
Quá trình điều tra xác định các văn bằng chứng chỉ trên.
Do Lê Đăng Khoa thu nhận thông tin của các sinh viên.
Có nhu cầu làm giả văn bằng chứng chỉ.
Rồi gửi thông tin cho Phan Văn Đức.
Để Đức nhờ một đối tượng khác hiện chưa rõ nhân thân lay lịch làm giả.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Bùi Ngô Minh Khôi đã thu nhận thông tin của khoảng 60 sinh viên.
Trường Đại học An Giang có nhu cầu làm giả chứng chỉ.
Rồi gửi những thông tin này cho Đức nhờ người khác làm giả.
Trong đêm đầu tiên thực hiện kế hoạch tổng kiểm tra nồng độ cồn.
Trên địa bàn huyện Crong Park.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện.
Đã phát hiện 12 trường hợp điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông.
Trên quốc lộ 26 đoạn qua thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Tại đây, các phương tiện lưu thông cả hai chiều trên quốc lộ.
Đều được lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn vào khu vực kiểm tra nồng độ cồn.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện 12 trường hợp.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có 6 người điều khiển xe ô tô và 6 người điều khiển xe máy.
Sau khi lập biên bản vi phạm hành chính, lực lượng công an cũng đã niêm phong.
Các phương tiện vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Công, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Từ, xã Bảo Đài, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Quang Lộc.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 47 Trương Định, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Còn về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Phương, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 4, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.